từ năm mươi hai trăm linh triệu đồng tùy xe nhằm tạo sức khúc với khách hàng
Thêm ưu đãi so với những tháng trước đây như Honda, Mitsubishi, Forester, Volkswagen đều có chương trình giảm giá từ 50 đến 200 triệu đồng tùy xe nhằm tạo sức hút với khách hàng, tăng tính cạnh tranh với xe lắp ráp trong nước.
Trái ngược với đà đi xuống của giá đô la Mỹ, giá vàng trong nước trong phiên sáng nay.
Lại bật tăng mạnh trong ngày cuối tuần.
Sáng ngày 9 tháng 7, giá vàng miếng tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC.
Được giữ nguyên ở chiều mua vào là 66,45 triệu đồng mỗi lượng.
Tuy nhiên, SJC tăng chiều bán ra thêm 100.000 đồng lên 67,15 triệu đồng.
Điều này đưa chênh lệch mua bán vàng nhẫn tăng lên 700.000 đồng trên một lượng.
Riêng vàng nhẫn được SJC tăng 200.000 đồng, đưa giá mua lên 55,2 triệu đồng.
và bán ra lên 56,2 triệu đồng.
Chênh lệch mua bán vàng nhẫn SJC vẫn duy trì ở mức 1 triệu đồng.
Cao hơn mua bán vàng miếng cùng thương hiệu.
Tương tự, giá vàng quốc tế phiên cuối tuần đạt 1.925,4 đô la Mỹ trên một ao.
So với cuối tuần trước, giá vàng đã tăng gần 14 đô la Mỹ.
Trái ngược với đà tăng của vàng, giá đô la Mỹ trên thị trường quốc tế đang giảm mạnh.
Chỉ số đô la Mỹ Index giảm 0,84 điểm xuống còn 102,25 điểm.
Hiện các ngân hàng thương mại đã giảm mạnh giá đô la Mỹ thêm 70 đồng so với phiên cuối tuần.
Cụ thể, Eximbank mua đô la Mỹ với giá 23.410 đồng đến 23.400.

Tại Vietcombank, giá đô la Mỹ mua vào còn 23.440 đồng đến 23.470 đồng, bán ra 23.810 đồng.
Nhằm đảm bảo tiến độ khởi công cầu Rạch Đỉa mới để thay thế cho cầu sắt cũ kết nối huyện Nhà Bè.
Với quận 7 dự kiến vào ngày 20 tháng 7 tới đây.
Chủ đầu tư dự án đang gấp rút triển khai để bàn giao mặt bằng.
Theo ghi nhận tại khu vực cầu Rạch Đĩa hiện hữu, phía bờ huyện Nhà Bè.
Nhiều gia đình đã bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư.
Khu vực công trường đã được quay tôn, bên trong máy móc đang hoạt động để san lấp mặt bằng.
Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè cho biết, hiện nay đã có 45 trên 46 trường hợp đồng ý nhận tiền bàn giao mặt bằng.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp Hcm, đơn vị chủ đầu tư cho biết.
Dự kiến cầu Rạch Đỉa mới sẽ được khởi công vào ngày 20 tháng 7 tới đây.
Dự án sẽ triển khai thi công trong 17 tháng, dự kiến hoàn thành vào tháng 12 năm 2025.
Theo đó, cầu Rạch Đĩa mới có chiều dài khoảng
17 m, chiều rộng 10,5 m với 9 nhịp cầu.
Tổng mức đầu tư là 512 tỷ đồng.
Trong đó, chi phí bồi thường, giải phóng mặt bằng và di dời hạ tầng kỹ thuật là 290 tỷ đồng.
Công trình được đầu tư bằng nguồn ngân sách của thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, dù giá đã giảm sâu so với nửa đầu năm 2000.
Nhưng lượng giao dịch trên thị trường địa ốc vẫn ở mức rất thấp.
Điều này đã khiến cho nhiều doanh nghiệp bất động sản phải bán tài sản giá rẻ.
Cho các doanh nghiệp nước ngoài để tồn tại.
Thị trường bất động sản ở khu vực phía Nam rơi vào trầm lắng gần 2 năm nay.
Thanh khoản và giá bán liên tục giảm mạnh.
Ở khu Tây tp hcm với các huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh.
Gần như không diễn ra giao dịch nào ở thời điểm này.
Đáng chú ý, nếu khu đông Sài Gòn phát sinh các giao dịch khi giá đất nền giảm mạnh.
Thì Hóc Môn, Củ Chi, Bình Chánh dù giảm giá mạnh nhưng thị trường vẫn đóng băng.
Theo tôi được biết thì cũng có những cái chính sách mà nhà nước cũng đang hỗ trợ.
Để mà đẩy nhanh giải cứu những cái vấn đề đang khúc mắc của bất động sản Việt Nam.
Thì tôi nghĩ là thị trường bất động sản Việt Nam đây là cái cơ hội.
Để mà những người mà có tiền nhàn rỗi họ có thể MA và đầu tư vào bất động sản.
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước đã nhiều lần.
Giảm lãi suất điều hành, các ngân hàng thương mại cũng giảm lãi suất cho vay.
Do đó, nhiều người trong ngành cho rằng thị trường có nhiều động lực hồi phục vào nửa cuối năm.
Thứ nhất đó là người mua họ sợ gì? Họ sợ lãi vay tăng lên, nhưng mà lãi vay đã 3 lần điều chỉnh rồi.
Bây giờ cái lãi suất tái chiết khấu chỉ còn 4.5% thôi.
cái thứ hai là rung tín dụng ngân hàng không có hạn chế vào thị trường bất động sản nữa
Mà vẫn ưu tiên cho tất cả các ngành nghề bình thường.
Cái thứ ba đó là tất cả những cái thông tư, tất cả những nghị quyết tháo gỡ.
Những cái khó khăn trên thị trường bắt đầu đã qua rồi.
Và dữ liệu của bất động sản.com.vn thì bắt đầu từ quý 2 tháng 6 này.
Số lượng tìm kiếm đã bắt đầu tăng lên.
Điều này cho thấy là gì? Thị trường nó đã trải qua những gì khó khăn nhất rồi.
Và kỳ vọng thì từ đây đến hết năm thì nó sẽ giải quyết tất cả những vấn đề còn lại.
Và nó sẽ bắt đầu đi lên từ năm 2024.
Với những diễn biến tích cực từ chính sách điều hành kinh tế, tài chính tiền tệ của chính phủ.
Dự báo thị trường bất động sản sẽ dần được phục hồi trong 6 tháng cuối năm.
Qua đó, góp phần định hướng nhu cầu trở về giá trị thực.
kinh tế phương nam ngày hôm nay
Xế taxi trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất còn gắn chip, giới thạo nghề trong sân bay còn gọi là súng để gian lận giá cước với thủ đoạn vô cùng tinh vi. Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Sau những tiếng kêu tít tít trên đồng hồ tính cước của taxi.
Những con số hiển thị bắt đầu nhảy múa không ngừng.
Dưới vỏ bọc của.
Con số là một nút bấm được thiết kế bí mật. Ngón này bên phải, ngón này nè, ngón này lúc nào tài xế cũng để ngay ngón này. Rồi có cái nút ngay đây à. Rồi muốn lên nhiêu là lên nhiêu. Đó, lên nữa. Lên 100.000 trăm triệu cây số đấy. Đúng rồi, 100.000 cây số lên tiếp.
Lên tiếp. Chịu không? Chịu lên chịu luôn. Những người chặt chém dễ nhiều người nhất á.
Nói chung là.
Quốc tế, khách đâu có biết là.
Giá tiền của Việt Nam mình bao nhiêu, trừ khi nào mà có người nhà đi theo á.
Thì nó còn biết.
Thậm chí khi taxi đã dừng hẳn.
Tài xế vẫn có thể điều chỉnh nút bấm.
Để số tiền trên đồng hồ tính cước tăng chóng mặt theo ý muốn của tài xế.
Có nghĩa là không có điểm dừng giới hạn.
Đứng yên một chỗ nó cũng nhảy.
Đứng yên một chỗ vẫn nhảy.
Cứ bấm là nhảy.
Không, không bấm cũng nhảy.
Nếu đúng ra đồng hồ chuẩn của nó là.
Là nó ví dụ đi ba một.
Một cây số là chỉ có được có 3.000 thôi.
Đi đúng theo quy tắc của công ty là nó chỉ nhảy được 3.000 thôi.
Mà bây giờ nó đã lên được 200.000 rồi đấy. Này.
Lên nè, lên nữa. Đó.
Lên là nhiêu lên nè. Đó. Đó.
Nó đã kêu hai tiếng tít tít là bắt đầu lên tiếp nè.
No.
Càng càng càng ấy đi càng.
đó lên nữa
là cái nút đây
Nữa. Là cái nút đây.
Theo đó, nút bấm được thiết kế dưới lớp da bọc còn số.
Bên dưới được nối với một chip mà các tài xế gọi là súng, ám chỉ việc dùng chip để bắn, để gian lận giá cước.
Thiết bị nhỏ gọn này kết nối bằng dây đến đồng hồ tính cước trên taxi.
Bấm đây hả? Rồi. Thì sẽ chơi còn ma giáo hơn nữa là che.
Che là che cái đồng hồ nhỏ nhảy nè.
cái đúng máy chạy này
Là chén này lại.
Thì khách đâu có nghĩ là bao nhiêu số tiền đâu.
Từ đây qua ví dụ như quận 12 mà.
700-800, 900 triệu là bình thường. Đó.
Theo một số tài xế chạy taxi trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, dịch vụ gắn chip súng gian lận cước taxi này.
Do người có tên là Phúc Mập và Linh Trần chạy cho hãng Sài Gòn Tourist.
Giá của thiết bị gian lận này dao động từ 1,8 triệu đến hơn 2 triệu đồng.
Ngoài ra, giới tài xế taxi trong sân bay còn đang truyền tai nhau một thiết bị giống như remote.
Chìa khóa xe hơi để điều khiển từ xa, gian lận cước vô cùng tinh vi.

Rồi.

chế là phúc
phúc và linh
kêu là linh trần

nó luôn qua đây

anh ơi khả năng
chứ gì thế

Mới biết.
Đã là taxi truyền thống thì không có tính tiền như Grab vừa có điểm đâu.
Cũng một phần là có thể là đồng hồ của ông ý sẽ là không phải đồng hồ kiểu như kiểu công ty ấy ra ấy à.
Đồng hồ ông ý có thể chỉnh được.
Nhưng mà em này thì hoặc là ông ấy có thể là can thiệp được vào cái đồng hồ của ông.
Đây là đồng hồ.

Chứ bình thường như taxi mà em thì chỉ cần động cái đồng hồ về cái là công ty nó biết luôn.
Biết luôn là kiểu gì cũng phải phạt ba củ.
Bởi vì ở đây là nó có nẹp chì hết các thứ rồi.
Theo thống kê, hiện sân bay Tân Sơn Nhất đang phục vụ khoảng 120.000 lượt hành khách mỗi ngày.
Tương đương hơn 40 triệu lượt khách một năm.
Do đó, hành khách không còn lựa chọn nào khác ngoài taxi, xe công nghệ, xe dịch vụ.
Điều này đã tạo điều kiện cho tình trạng taxi dù, taxi chặt chém, ép giá khách tồn tại suốt thời gian dài, gây bức xúc trong dư luận.
Hơn bao giờ hết, các cơ quan chức năng của thành phố như Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Cần tiếp tục có những động thái mạnh mẽ, kiên quyết để chấn chỉnh, xử lý dứt điểm những hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Lập lại an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, cũng như đảm bảo quyền lợi ích chính đáng của người dân.
Của hành khách đến và đi tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.